Tuy mới bước vào đầu mùa khô nhưng nhiều huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi đã thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Để có đủ nước sinh hoạt, người dân phải chấp nhận sử dụng nước ở các sông hồ, suối nhỏ.
Tuy nhiên, nguồn nước này rất ô nhiễm, nguy cơ sinh bệnh tật, ảnh hưởng đến sức khỏe người dân vùng cao.
Tại xã Ba Dinh, Ba Trang, Ba Điền, hơn một nửa người dân trong thôn thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Để có nước phục vụ nhu cầu thiết yếu như nấu ăn, bà con phải đi xin ở những vùng lân cận dùng qua ngày.
Tuy nhiên, nguồn nước chính để sinh hoạt vẫn là nước từ sông suối.

Các hộ dân khác. Nên chính quyền địa phương chúng tôi rất tha thiết kính mong quý cấp cần quan tâm, giúp đỡ và hỗ trợ nguồn vốn để làm giếng cho nước sạch cho bà con.
Hiện bắt đầu vào mùa hè, tình trạng khô hạn thiếu nước diễn ra ngày càng nhiều tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân tận dụng các nguồn nước sông suối bên ngoài, nguy cơ ảnh hưởng sức khỏe là rất lớn.
Vì vậy cần có những hỗ trợ phù hợp cho vùng núi để khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt kéo dài trong thời gian tới.